Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 vừa phát hiện kiểm tra tàu cá có biểu hiện nghi vấn trên vùng biển Tây Nam.
Cách khu vực trồng lấn Việt Nam Malaysia khoảng 4 hải lý.
Qua kiểm tra, tàu có 12 thuyền viên do ông Nguyễn Toại Khương.
Trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu làm thuyền trưởng.
Trên tàu không có thiết bị giám sát hành trình, thuyền trưởng không có bằng cấp chứng chỉ.
Giấy tờ lai lịch của tàu.
Theo điều tra ban đầu, tàu cá hiện đang trong giai đoạn làm hồ sơ đăng ký hoạt động.
Mặc dù tàu chưa được đăng ký cấp biển số nhưng chủ tàu đã lợi dụng đêm tối đưa ra biển.
Và tự ý kẻ biển nước ngoài để đánh bắt cá trái phép tại vùng biển trên.
Hiện lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã dẫn giải tàu cá về cảng hải đội 421.
Hải đoàn 42 huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau và phối hợp với Bộ đội Biên phòng.
Cùng các lực lượng chức năng tỉnh Cà Mau tiếp tục xác minh xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.